Theo Cục Hàng không Việt Nam, trong quá trình thi công vận hành giai đoạn 1.
Cảng hàng không quốc tế Long Thành sẽ cần khoảng 14.000 lao động chuyên về lĩnh vực hàng không và các ngành nghề khác.
Do đó hiện các ngành chức năng đã và đang định hướng cho nhiều người sống trong vùng giải tỏa xây dựng sân bay theo học các ngành nghề phù hợp.
Những trường hợp này sẽ được ưu tiên khi tuyển dụng làm việc tại sân bay theo cam kết giữa chủ đầu tư và Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Gia đình em Hoàng Nguyễn Minh Đức ở xã Bình Sơn, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai bị thu hồi hơn 1 hecta đất để phục vụ cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Sau khi tốt nghiệp trung học phổ thông vào năm 2018, Đức quyết định theo học nghề với mong muốn sau này được vào làm việc trong sân bay. Nằm trong dự án sân bay Long Thành và chỗ em là giải tỏa trắng, cho nên là em theo học ở trường này với nghề là bên ngành cơ khí và ngành em học là cắt gọt kim loại CNC. Và mong muốn của em sau này sau.
Cũng mong muốn là làm ở trong sân bay. Chỉ tính riêng tại trường Cao đẳng Công nghệ Quốc tế Lilama 2 ở huyện Long Thành, có khoảng 250 học viên trong vùng dự án Cảng hàng không quốc tế Long Thành đang theo học.
Cảng hàng không, nhà trường đã triển khai nhiều giải pháp và theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, quá trình xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành sẽ có khoảng 14.000 nhân khẩu.
trong đó có khoảng chín bảy trăm linh người từ mười năm tuổi trở về
Người từ 15 tuổi trở lên bị ảnh hưởng. Học sinh chưa đủ tuổi lao động hiện nay thì chúng tôi sẽ bàn cùng với lại Bộ Giao thông và các cái cơ sở đào tạo và cái dự án này cụ thể là sẽ bố trí con em như thế nào ở trong cái nhu cầu lao động ở đây để mà đào tạo cho nó phù hợp với lại cái công việc làm của sân bay khi ra đời, để ưu tiên lựa chọn cho cái con em của mình ở trong cái khu vực sân bay này để tiếp tục làm việc.
Cùng với chú trọng đào tạo nghề, hỗ trợ việc làm.
Cho người dân trong vùng dự án bị giải tỏa, các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai đang dồn lực để đẩy nhanh tiến độ xây dựng khu tái định cư Lộc An, Bình Sơn và thực hiện bồi thường hỗ trợ người dân di rời để bàn giao mặt bằng cho chủ đầu tư khởi công dự án vào năm 2021 theo kế hoạch.